Đài Reuters ngày 26 tháng 5 cho biết, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây có bài phát biểu tại Đại hội Toàn quốc của Đảng Tự do ở Washington.
Trong bài phát biểu của mình, ứng viên Đảng Cộng hòa nhắc tới lời hứa chấm dứt xung đột giữa Nga và Ukraine.
Đồng thời cam kết khôi phục hòa bình và ổn định nếu ông trở lại nắm quyền.
Ông Trump nói, tôi sẽ giải quyết vấn đề Ukraine ngay sau khi trở lại Nhà Trắng.
Như vậy, chúng ta sẽ không phải trả hàng trăm tỷ USD cho cuộc xung đột của người khác.
Việc chính quyền Tổng thống Biden liên tục tài trợ cho những cuộc xung đột tương tự đang đẩy thế giới tới nguy cơ chiến tranh toàn cầu.
Tôi cam kết tôi sẽ khôi phục hòa bình và ngăn chặn cuộc hành quân tới Thế chiến ba của Tổng thống Mỹ đương nhiệm.
Tại cuộc gặp trước đó với Thủ tướng Hungary Viktor Orbán, cựu Tổng thống Mỹ đã nói rằng.
Ông có một kế hoạch chi tiết có thể kết thúc xung đột Ukraine trong vòng 24.
Trong bài phát biểu của mình.
Ông Trump cũng nhận xét rằng nước Mỹ đang trở thành một quốc gia lụi tàn dưới sự lãnh đạo của chính quyền hiện tại.
Ứng viên Đảng Cộng hòa nhấn mạnh, ưu tiên hàng đầu của ông là chấm dứt tình trạng khủng hoảng ở biên giới.
Ngăn chặn việc chính phủ lãng phí tiền thuế vào các cuộc xung đột nước ngoài và bảo vệ chủ quyền Mỹ.
Ông Trump nhấn mạnh, chúng ta đang nói về sự tự do, thịnh vượng và chủ nghĩa tư bản tại Mỹ.
Cựu Tổng thống Mỹ cảnh báo một cuộc chiến toàn cầu ở thời điểm hiện tại sẽ hoàn toàn khác vì lượng vũ khí khổng lồ được sử dụng và ông là người duy nhất có thể ngăn chặn cuộc chiến đó.
Mặc dù ông Trump không nói rõ về kế hoạch chấm dứt xung đột Nga và Ukraine, thế nhưng trước đó ông đã nói với Thủ tướng Hungary Viktor Orbán rằng ông có một kế hoạch chi tiết và cam kết chấm dứt cuộc xung đột trong 24 giờ.
Ông Orbán cho biết trong một cuộc phỏng vấn đầu năm nay, đồng thời nói thêm rằng ông Trump đã chứng tỏ mình là lãnh đạo hòa bình.
Nếu Mỹ không cung cấp tiền, châu Âu sẽ không thể tự mình tài trợ cho cuộc chiến này và khi đó chiến tranh sẽ kết thúc.
Tháng trước, Washington Post đã dẫn nguồn tin ngoại giao nói rằng cựu chủ nhân Nhà Trắng muốn đưa Moscow và Kiev vào bàn đàm phán, thúc đẩy họ đạt thỏa thuận chấm dứt xung đột.
Theo nguồn tin, nếu ông Trump tái đắc cử, ông nhiều khả năng sẽ liên hệ với Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Ukraine Vladimir Zelensky ngay sau khi giành chiến thắng hoặc vào ngày nhậm chức.
Ông Trump có thể dùng viện trợ quân sự của Mỹ làm.

Ông Trump đang ấp ủ kế hoạch gây sức ép buộc Ukraine nhượng bộ một phần lãnh thổ để đạt được thỏa thuận hòa bình với Nga.
Theo kế hoạch này, Ukraine có thể phải từ bỏ bán đảo Crimea, vùng Donbass, để đổi lấy thỏa thuận chấm dứt xung đột với Nga.
Tuy nhiên, đại diện của ông Trump đã lên tiếng bác bỏ.
Đầu tuần này, Lầu Năm Góc công bố gói viện trợ bổ sung trị giá 275 triệu USD cho Kiev trong bối cảnh Nga tấn công.
Vùng Kharkov, đồng thời ám chỉ rằng Washington có thể bật đèn xanh cho các cuộc tấn công sâu.
vào lãnh thổ Nga bằng vũ khí do Mỹ cung cấp.
Động thái này đã vấp phải sự chỉ trích từ Moscow. Đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov đã nói rằng.
Washington không quan tâm đến việc khôi phục hòa bình ở châu Âu và đang làm mọi cách để kéo dài.
Xung đột cũng như gia tăng thương vong cho phía Nga và Ukraine.
Giới quan sát nhận định, việc ông Trump xuất hiện tại sự kiện của Đảng Tự do là để thu hút thêm.
Cử tri của đảng này, những người vốn có nhiều điểm tương đồng về chính sách với Đảng Cộng Hòa hơn Đảng Dân Chủ.
Ban tổ chức Đại hội Toàn quốc Đảng Tự do tiết lộ, họ cũng mời Tổng thống Biden phát biểu trong sự kiện.
Nhưng ông chủ Nhà Trắng đã từ chối.
Mới đây, Tổng thống Joe Biden khẳng định Mỹ là siêu cường duy nhất trên thế giới.
và là quốc gia đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ các đồng minh.
Ngày 26 tháng 5, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã phát biểu tại lễ tốt nghiệp của Học viện Quân sự Mỹ.
Tại West Point, New York, trước hơn 1.000 học viên tốt nghiệp.
Trong bài phát biểu của mình, ông Biden đã ca ngợi vai trò của quân đội Mỹ.
Trong nỗ lực đứng lên chống lại những kẻ gây hấn trên toàn thế giới.
Cũng như bảo vệ sự tự do và sự cởi mở.
Ông Biden nói, nhờ các lực lượng vũ trang Mỹ, chúng ta đang làm điều mà chỉ có nước Mỹ mới có thể làm.
Với tư cách là quốc gia không thể thiếu, siêu cường duy nhất trên thế giới và nền dân chủ hàng đầu thế giới.
Đồng thời, nhà lãnh đạo Mỹ tái khẳng định cam kết của Washington trong việc hỗ trợ đồng minh trên khắp thế giới.
Trong đó có Israel và Ukraine.
Không có binh sĩ Mỹ nào tham chiến ở Ukraine, tôi quyết tâm giữ nguyên như vậy.
Nhưng chúng ta đang đứng vững cùng Ukraine và chúng ta sẽ đứng bên họ.
Mỹ đến nay vẫn từ chối đáp ứng yêu cầu cần đưa quân huấn luyện binh sĩ của chính quyền Tổng thống Ukraine Zelensky.
Mỹ là nước viện trợ quân sự nhiều nhất cho Ukraine với tổng số tiền hơn 40 tỷ USD.
Gói gần nhất được Mỹ công bố vào ngày 16 tháng 5, trị giá hơn 275 triệu USD.
Bao gồm đạn dược, trong đó có đạn pháo 155 mm và vũ khí chính xác phóng.
Máy bay. Ý tưởng đưa quân đến Ukraine vốn là điều cấm kỵ.
Đặc biệt khi NATO tìm cách tránh bị kéo vào cuộc chiến rộng hơn với Nga, quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân.
Mỹ đến nay vẫn từ chối đáp ứng yêu cầu đưa quân tới huấn luyện binh sĩ của chính quyền Tổng thống Ukraine Zelensky.
Hôm 16 tháng 5, một quan chức cấp cao Mỹ tái khẳng định quan điểm của Washington.
Về công triển khai binh sĩ tới Ukraine, bao gồm cả huấn luyện viên quân sự.
Chính quyền Tổng thống Joe Biden trước đó kêu gọi các thành viên NATO.
Không điều lính tới quốc gia này.
Mỹ là nước viện trợ quân sự nhiều nhất cho Ukraine với tổng số tiền hơn 40 tỷ USD.
Gói gần nhất được Mỹ công bố vào ngày 16 tháng 5, trị giá hơn 275 triệu USD.
Bao gồm đạn dược, trong đó có đạn pháo 155 mm và vũ khí chính xác phóng từ máy bay.
Theo nhận định của nhiều quan chức và chuyên gia phương Tây.
Nhưng gói cung cấp vũ khí mới có thể không đủ để cản đà tiến quân của Nga trong thời gian tới.
Nga tuyên bố viện trợ quân sự của Mỹ không thể thay đổi cục diện trên chiến trường.
Chỉ gây thêm đau khổ cho Ukraine và khiến nhiều người thiệt mạng.
Hiện nay, ông Donald Trump đang dẫn trước Tổng thống Biden tại 7 bang chiến địa quan trọng.
Có thể quyết định đến kết quả cuộc tranh cử tổng thống năm 2024 đầy.
Ngày 2 tháng 5, hãng tin Bloomberg đã công bố cuộc khảo sát Morning Consult.
Cho thấy ông Trump đang dẫn trước Tổng thống Biden với tỷ lệ là 48% và 44%.
Trên bảy bang chiến địa quan trọng gồm Arizona, Georgia, Michigan, Nevada.
Ngoài ra, dựa trên những thăm dò từng bang mà ông Biden từng giành chiến thắng vào năm 2020.
Đều ghi nhận ông Trump hiện là ứng cử viên được chọn.
Ông Trump đã dẫn trước 5% ở Arizona với tỷ lệ là 49% đến 44.
Một bang mà ông Biden từng giành chiến thắng trong gang tấc vào năm hai nghìn.
Cựu tổng thống cũng đang dẫn đầu ở Georgia.
Một bang khác mà Biden từng chiếm ưu thế trong cuộc bầu cử cách đây 4 năm.
Ông Trump cũng đang dẫn trước ông Biden ở bang Peach.
Với tỷ lệ là 47% so với 44%.
Tổng thống Joe Biden chỉ dẫn đầu ở một bang trong cuộc khảo sát là Michigan.
Thế nhưng rất sít sao với tỷ lệ là 46% và 45%.
Cũng theo cuộc thăm dò, 51% cử tri ở các bang chiến địa cho rằng.
Nền kinh tế Mỹ mạnh mẽ hơn dưới thời chính quyền Trump.
Khoảng 36% cử tri nói rằng tình hình tốt hơn dưới thời ông Biden.
Cho rằng tình hình gần giống nhau dưới thời cả hai chính quyền.
Mặc dù vậy, nhiều cử tri cho biết họ tin tưởng ông Biden hơn ông Trump về các vấn đề liên quan đến biến đổi.
Khí hậu. Trong một diễn biến liên quan, hôm 22 tháng 5,
Cựu thống đốc bang Nam Carolina, và là cựu ứng cử viên trong chiến dịch bầu cử sơ bộ của Đảng Cộng hòa Nikki Haley.
Tuyên bố sẽ ủng hộ và bỏ phiếu cho ứng cử viên Donald Trump trong cuộc bầu cử sắp tới.
Các cử tri Mỹ sẽ sớm được chứng kiến cuộc đối đầu trực tiếp giữa ông Biden và ông Trump.
Về chương trình nghị sự chính sách của họ, vì cả hai đã đồng ý tham gia hai cuộc tranh luận vào tuần trước.
Trong đó có một cuộc tranh luận sẽ diễn ra vào cuối tháng 6.
Theo nhà đầu tư trái phiếu nổi tiếng Bill Gross.
Nếu chiến thắng trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ diễn ra vào tháng 11 năm nay thuộc về ứng cử viên Donald Trump của Đảng Cộng Hòa.
Kết quả đó sẽ gây ra xáo trộn lớn hơn trên thị trường trái phiếu kho bạc Mỹ.
Nếu so với trường hợp đương kim Tổng thống Joe Biden tái đắc cử.
Trong một cuộc trao đổi với tờ báo Financial Times, ông Gross nhận định việc ông Trump trở lại Nhà Trắng.
Sẽ làm gia tăng thâm hụt ngân sách vốn dĩ đã lớn của chính phủ Mỹ.
Thâm hụt ngân sách khổng lồ của Washington.
Vốn là nguyên nhân khiến ông Gross bi quan về thị trường trái phiếu kho bạc Mỹ.
Lĩnh vực mà ông ở đó đã được ca ngợi là vua trái phiếu khi còn giữ vai trò điều hành PIMCO.
Công ty quản lý tài sản khổng lồ mà ông sáng lập.
Ông Gross khẳng định trong số hai ứng cử viên Tổng thống Mỹ hiện nay.
Ông Trump là người có thể mang đến nhiều bất lợi hơn cho thị trường trái phiếu chính phủ Mỹ.
Đơn giản vì chương trình của ông ấy ủng hộ việc tiếp tục cắt giảm thuế và thúc đẩy thêm các khoản chi tiêu tốn kém.
Dù vậy, nhà cựu quản lý quỹ lừng danh này cũng thừa nhận rằng.
Nhiệm kỳ sắp khép lại của ông Biden đã dẫn tới hàng tỷ USD thâm hụt ngân sách.
Ông Trump mà thắng cử, thị trường trái phiếu sẽ chịu thiệt hại lớn hơn.
Phát biểu này được đưa ra ở thời điểm còn chưa đầy 6 tháng nữa là tới cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2024.
Dự kiến diễn ra vào đầu tháng mười.
Ông Trump đang dẫn trước ông Biden trong hầu hết các cuộc thăm dò dư luận.
Đặc biệt trong các cuộc thăm dò gần đây tại bang chiến địa.
Các tiểu ban có thể giữ vai trò quyết định trong việc chiến thắng bầu cử thuộc về ai.
Những ngày gần đây, ông Trump còn nhận được sự ủng hộ của những nhân vật quan trọng.
Gồm cựu đối thủ Nikki Haley, người đã tham gia cuộc chạy đua tổng thống trong Đảng Cộng hòa và đã bỏ cuộc.
Và tỷ phú Stefan Schwarzman, CEO của công ty quản lý tài sản khổng lồ Blackstone.
Nhận định của ông Gross là một sự phủ nhận đối với một trong những lập luận giữ vai trò trung tâm.
Trong chiến dịch tranh cử lần này của vị cựu tổng thống.
Ông Trump nói rằng ông sẽ là một người treo lái nền kinh tế và thị trường tài chính Mỹ tốt hơn so với ông Biden.
Một trong những kế hoạch kinh tế chủ chốt của ông Trump là cam kết đưa chương trình giảm thuế.
Mà ông đã khởi xướng vào năm 2017 trở thành chính sách vĩnh viễn.
Ủy ban Ngân sách có trách nhiệm, một tổ chức nghiên cứu, ước tính rằng nếu làm vậy,
Ngân sách liên bang Mỹ sẽ mất 4.000 tỷ USD trong một thập kỷ tới.
Thâm hụt ngân sách này ngày càng lớn của Mỹ là nguyên nhân khiến ông Gross rút khỏi chiến lược.
Đầu tư trái phiếu đã giúp ông trở nên nổi tiếng.
Trong báo cáo gần đây nhất của ông về thị trường trái phiếu, ông nói rằng tổng lợi tức đã chết.
Trong tài khóa trước, thâm hụt ngân sách chính phủ Mỹ lên tới 8,8% tổng sản phẩm trong nước GDP.
Tăng hơn gấp đôi so với mức 4,1% ghi nhận vào năm 2022.
Ông Gross nói, thâm hụt ngân sách chính là thủ phạm, nguồn cung trái phiếu kho bạc Mỹ.
Tăng thêm 2.000 tỷ USD mỗi năm sẽ gây áp lực trên thị trường.
Không chỉ bi quan về thị trường trái phiếu.
Ông Gross cũng khá bi quan về thị trường cổ phiếu Mỹ.
Ông cảnh báo nhà đầu tư nên kiểm chế kỳ vọng.
Thay vì hy vọng thị trường sẽ tiếp tục duy trì xu hướng tăng điểm của.
2023, năm mà chỉ số S&P 500 đạt mức tăng trưởng là 24.
Theo thời gian, thị trường sẽ trở lại trạng thái bình thường.
Đối với tôi, điều đó có nghĩa là giá tài sản sẽ tăng ít hơn so với trước.
Nếu mọi người kỳ vọng mức tăng từ 10 đến 15%, họ sẽ nhận được ít hơn.